Sở Du lịch và Hiệp hội Du lịch Tp Hcm đã công bố Ngày hội Du lịch Tp Hcm lần thứ 16 năm 2020.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 16 có quy mô lớn với hơn 150 gian hàng của các doanh nghiệp.
Đến từ 50 tỉnh thành trên cả nước.
Trong đó có các doanh nghiệp du lịch, cơ sở lưu trú, vận chuyển, dịch vụ, ẩm thực Việt Nam và quốc tế.
Tại ngày hội năm nay, nhiều hoạt động giao lưu văn hóa nghệ thuật đặc sắc dành cho người dân.
Và du khách sẽ được tổ chức như công bố sản phẩm du lịch y tế Thành phố Hồ Chí Minh, thưởng thức ẩm thực Việt, biểu diễn nghệ thuật.
Ngoài ra, còn giới thiệu những điểm đến đặc sắc của nhiều địa phương trên cả nước.
Để kích cầu du lịch nội địa, nhiều chương trình khuyến mãi được doanh nghiệp giới thiệu.
Giảm giá ưu đại đến 30% giá thành nhiều sản phẩm, tour du lịch.
Dự kiến ngày hội sẽ diễn ra từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 7 tại công viên Lê Văn Tám, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.